Chiều tối ngày 23 tháng 12 năm 2012, người dân phường Phú Khánh, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình đã phát hiện ra thi thể của ba người gia đình ông Nguyễn Văn Toàn, trú tại số nhà 5/14, tổ 17, phường Phú Khánh trong ngôi nhà khóa cửa.
Được tin báo của công an phường nhận thấy đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng, công an thành phố Thái Bình đã gấp rút báo cáo về công an tỉnh. Lực lượng điều tra phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội và phòng kỹ thuật hình sự đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường để thu thập dấu vết và tìm kiếm bằng chứng của vụ án.
Theo nhận định của lực lượng chức năng ngay tại thời điểm đó, đây có thể là một vụ án mạng và hiện trường nơi xảy ra vụ án đã bị xáo trộn từng phần. Tại nền nhà phòng khách phía đối diện cầu thang có một số vết chân dính máu. Từ cái thương tích cho đến cả ba người, kể cả hai ông bà bố mẹ và cô con gái thì đều có những nhiều vết thương ở trên đầu.
Ba người đều có một đặc điểm là đều bị siết cổ bằng các cái dây khác nhau. Không. Ngoài hiện trường chính của vụ án là nhà nạn nhân, biên bản khám nghiệm thứ hai thể hiện tại nghĩa trang nhân dân xã Trung An, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Dưới ta luy đường có 4 hố sâu mới đào. Ngoài ra cơ quan chức năng còn thu được một cuốc, xẻng được giấu trong bụi cỏ dưới giải ta luy.
Bản kết luận giám định pháp y về tử thi đối với cả ba nạn nhân Nguyễn Văn Toàn.
Đoàn Thị Cún và Nguyễn Thị Minh Tâm đều có chung kết luận nạn nhân bị đa chấn thương.
Vết thương vùng đầu mặt do vật rắn gây nên làm vỡ sọ vùng thái dương bên trái, gây tụ máu dưới màng cứng và dập não.
Thương tích vùng cổ miệng do dây thắt. Các nạn nhân đều chết do chấn thương sọ não.
Chúng tôi đánh giá đây là vụ án chưa từng xảy ra tại Thái Bình.
Nó gây một không khí hoang mang.
Trong quần chúng nhân dân và sự quan tâm đặc biệt của cấp ủy chính quyền và các cái lực lượng chức năng.
Cùng một lúc, trong cùng thời gian, đối tượng đã giết chết ba người và cướp đi một lượng tài sản trị giá khoảng hơn 10 triệu.
Với tính chất đặc biệt nghiêm trọng của vụ án, cả giám đốc và phó giám đốc công an tỉnh đã có mặt cùng với lực lượng chức năng để chỉ đạo.
Ban chuyên án đã được thành lập do Đại tá Nguyễn Đình Trung, Phó Giám đốc Công an tỉnh.
Thủ trưởng cơ quan điều tra trực tiếp làm trưởng ban.
Theo nhận định ban đầu, đây có thể là một vụ án mạng.
Tuy nhiên manh mối về hung thủ vẫn còn ở sau tấm rèm bí mật.
Cho rằng vụ án này phải do đối tượng lưu manh chuyên nghiệp gây ra, bởi chỉ có thể đối tượng lưu manh chuyên nghiệp nó mới có cái hành vi một cách dã man, tàn bạo, cùng một lúc giết cả ba người trong một gia đình. Cái hành vi này chúng tôi đánh giá rằng là nó chỉ xảy ra với đối tượng có tiền án tiền sự, nó có bản lĩnh và mang chất lưu manh cao.
Hung thủ gây án được nhận định là một đối tượng lưu manh chuyên nghiệp.
Thời gian gây án cũng được xác định đã hơn một ngày.
Do vậy yêu cầu cấp bách về thời gian được đặt ra với cán bộ chiến sĩ tham gia chuyên án.
Không đợi công tác khám nghiệm.
Trường hoàn tất, từng thông tin thu thập được tại hiện trường đều ngay lập tức đưa về ban chuyên án làm cơ sở cho các hướng điều tra.
Nghi vấn đầu tiên tập trung vào chồng cũ của chị Tâm là anh Nguyễn Hồng Công ở địa chỉ xã Minh Tân, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình.
Quá trình ly hôn anh Công không đồng ý nên đã có những lời đe dọa vợ và gia đình nhà vợ.
Ngay lập tức một mũi trinh sát tinh nhuệ nhất của đội trọng án đã lên đường.
Xác minh giả thiết đặt ra.
Mặc dù vào thời điểm xảy ra vụ án được xác định là vào khoảng chiều ngày hôm trước, tức là ngày 22 tháng 12, anh Nguyễn Hồng Công không có mặt ở nhà.
Nhưng bằng biện pháp kiểm tra nóng, ban chuyên án đã loại được anh Công ra khỏi danh sách đối tượng tình nghi.
Ông Toàn là bộ đội nghỉ hưu.
Vợ ông là bà Cún ở nhà làm nội trợ.
Khiến ban chuyên án tập trung hướng điều tra vào các mối quan hệ của con gái ông bà là chị Nguyễn Thị Minh Tâm.
Chị Tâm đã có chồng hai con nhưng đã ly hôn và một mình chuyển về ở với bố mẹ đẻ.
Quá trình sống chung, chị và bố mẹ cũng đã có những mối bất đồng.
Trong khi mũi trinh sát thứ hai lên đường thì qua khai thác nóng, chồng của chị Tâm là anh Nguyễn Hồng Công.
Cơ quan điều tra lại ghi nhận thêm được một thông tin.
Về một nhân vật tên Đại, quê ở Hải Phòng, là người mà chị Tâm đã nhờ để đe dọa anh Công.
Gần đây anh Đại và chị Tâm có mối quan hệ như vợ chồng.
Ngay lập tức, lực lượng tham gia phá án được huy động ở mức tối đa.
Từ lực lượng cảnh sát hình sự, ma túy, cảnh sát giao thông, cảnh sát khu vực đến công an các huyện, thành phố.
Mỗi lực lượng một nhiệm vụ cảnh sát hình sự nắm hiện trường.
Cảnh sát ma túy sử dụng các biện.
Pháp nghiệp vụ sinh hoạt, mạng lưới nắm tin tức.
Cảnh sát khu vực mở rộng địa bàn phát động quần chúng thu thập thông tin.
Phòng kỹ thuật nghiệp vụ công an tỉnh Thái Bình dựa theo các căn cứ có được để đưa ra nhận định về hướng tẩu thoát của đối tượng.
Các mũi công tác đều xác nhận nguồn tin về một đối tượng tên Đại, quê Hải Phòng.
Lãnh đạo ban chuyên án quyết định nhanh về việc truy theo dấu vết nóng của đối tượng, tang vật vụ án, dù mọi thứ cũng rất mong manh.
Mục tiêu hướng tới là đối tượng nam, độ tuổi trên 30, đi chiếc xe máy Way Alpha màu đỏ, không rõ biển số, có mang theo điện thoại di động và một máy tính xách tay. Cái thời gian từ khi đối tượng gây án đến khi cơ quan chức năng phát hiện được, khi chúng ta xuống hiện trường khám nghiệm thì đã trải qua khoảng độ hơn 30 tiếng đồng hồ. Thế và cái nạn nhân.
Thì chết cả. Cho nên cái tin tức tại hiện trường là hầu như không có gì. Mặt khác thì đối tượng ở nơi khác đến gây án.
Thế cho nên là những người dân ở khu vực xung quanh người ta cũng rất ít biết về đối tượng.
Thế cho nên là cái việc cơ quan điều tra gặp rất nhiều khó khăn ban đầu trong quá trình điều tra.
Hung thủ của vụ án đã được hé mở, nhưng đối tượng tên Đại là ai, tên đầy đủ là gì?
Hung thủ từ đâu tới thì vẫn còn là một câu hỏi lớn chưa có lời giải.
Bởi chỉ tính riêng trên địa bàn quận Kiến An, thành phố Hải Phòng.
Đã có tới ba nhân vật tên Đại từng có tiền án tiền sự.
Nhận định về thời gian gây án đã hơn 30 giờ, đối tượng gây án là một tội phạm chuyên nghiệp.
Sự thúc bách về thời gian một lần nữa lại thôi thúc các cán bộ điều tra.
Cuộc chạy đua với thời gian được đẩy lên cấp độ nhanh nhất có thể.
Cuộc tìm kiếm có lúc tưởng như vô vọng vì đã 30 giờ sau khi gây án, vụ án mới được phát giác.
Bằng ấy thời gian hung thủ đã có thể đào tẩu khỏi Việt Nam.
Các mũi trụ công vẫn tiếp tục truy xét tại khu vực thành phố Thái Bình và tuyến đường từ Thái Bình sang Hải Phòng.
Công an các huyện ra soát từng nhà nghỉ trên địa bàn và mặc dù đêm, buộc phải khiếm nhã với người dân khi đánh thức họ dậy để nắm thông tin và kiểm tra hành chính.
Nhưng sau khi được cơ quan công an nói tính chất nghiêm trọng của vụ việc, nhiều chủ nhà nghỉ đã nhiệt tình hợp tác.
Và kết quả thật bất ngờ.
Chưa đầy 3 giờ kể từ khi tiếp nhận thông tin vụ án, lực lượng công an đã tóm gọn Lê Thanh Đại.
Khi hắn đang nghỉ tại nhà nghỉ Tuyết Hưng thuộc thôn Vũ Tiến, xã Đông Hải.
Huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Lộ rõ bản chất là một đối tượng phạm tội chuyên nghiệp đối mặt với lực lượng công an.
Không những không hề run sợ, Lê Thanh Đại còn bình tĩnh chất vấn các chiến sĩ công an lý do kiểm tra hành chính trong đêm.
Nhưng trước sự bao vây kịp thời của lực lượng chức năng, không kịp tính trước biện pháp đối phó.
Kẻ thù ác đã phải cúi đầu nhận tội và chấp nhận tra tay vào còng số 8.
Trong quá trình đi đến nhà nghỉ Hương Tuyết, chúng tôi đã xác định được là cái xe là cái tang vật của vụ án.
Xác định là cái xe màu xe đỏ.
Và khi đã vào nhà nghỉ để xác định cái xe đã dựng đấy là chúng tôi đã có niềm tin.
Sau đó chúng tôi tiến hành hỏi yêu cầu nhà chủ là đưa cái quyển sổ.
Nhật ký để chúng tôi kiểm tra và xác định qua chứng minh thư và qua quyển sổ.
Và lúc 22 giờ đêm hôm đó thì là đối tượng Lê Thanh Đại đã đang nghỉ ở phòng số 3.
Sau khi xác định định phòng số 3, lực lượng chúng tôi là đã tập kích vào phòng số 3.
Và đã xác định đúng là thằng Đại là căn cứ vào cái đặc điểm nhân dạng nó cao 1m70.
Và có cầm theo một cái túi xách và trong đó có một cái máy satop.
Trong đó đúng là tang vật vụ án và chúng tôi tiến hành bắt giữ ngay.
Và chúng tôi đã điện đến lãnh đạo công an tỉnh và phòng PC45 xuống.
Cùng chúng tôi là đưa về công an tỉnh Thái Bình để tiến hành điều tra mở rộng.
Đây là một vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Và có lẽ là từ trước đến nay mới xảy ra ở Thái Bình.
Cho nên là gây lên một cái dư luận.
Rất là lớn.
Nếu như mà các cái lực lượng điều tra không điều tra khám phá nhanh.
Thì sẽ gây lên cái dư luận không tốt trong nhân dân.
Đặc biệt là làm mất niềm tin của nhân dân đối với lực lượng công an nói chung.
Cũng như lực lượng điều tra nói riêng.
Vì vậy, đồng chí giám đốc đã yêu cầu ông tôi.
Bằng mọi giá là phải điều tra.
Ra cái vụ án này.
Và kết quả là sau gần 4 tiếng đồng hồ chúng tôi đã khám phá ra.
đối tưởng lê thanh đại sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi một
Tại xã Tây Phong, huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình.
Đăng ký hộ khẩu thường trú tại tổ 15 phường Bắc Sơn, quận Kiến An, thành phố Hải Phòng.
Có trình độ văn hóa 12 trên 12.
Trong một gia đình nề nếp, bố là bộ đội nghỉ hưu.
Nhưng vì ham chơi lười làm nên đang học giờ đại học dân lập Hải Phòng.
Đài bỏ học giữa trường và lao vào con đường trộm cắp.
Trước khi gây ra vụ án mạng kinh hoàng tại Thái Bình.
Đại đã từng hai lần bị kết án về tội trộm cắp tài sản với mức hình phạt gần 9 năm tù giam.
Đài cũng đã từng có vợ và một cậu con trai hiện đang học lớp 3.
Vừa mãn hạn tù vào ngày 10 tháng 8 năm 2012.
2 tháng sau, Đại lang bạt sang đất Thái Bình và làm quen với chị Nguyễn Thị Minh Tâm.
Lợi dụng hoàn cảnh chị Tâm đang có nhiều tâm sự vì gia đình đổ vỡ.
Đại đã tạo được lòng tin để quan hệ thân thiết với chị Tâm.
Và vào ngày đầu tiên ra mắt bố mẹ chị Tâm, như một tràng phò má.
Cũng là ngày Đại đã ra tay không hề run sợ với cả gia đình chị.
Sau khi ăn cơm xong, Đài và chị Tâm lên phòng ngủ của chị Tâm.
Nhân lúc chị Tâm không để ý, Đại đã lấy một chân tủ gỗ cũ.
Bỏ cầu thang đập nhiều nhát vào đầu khiến chị Tâm gục.

Thế động, bà Cún.
thấy độc bà cún từ tầng một đi lên

Thủ gỗ này đập nhiều nhát vào đầu bà Cún rồi đẩy bà Cún lên giường.
Sợ hai người.
sợ hai người chưa chết đại đã thắt cổ từng người

Xuống tầng 1 nơi ông Nguyễn Văn Toàn đang nằm, ông Toàn bị tai biến mạch máu não đi lại khó khăn.
Đại bình thản ngồi chơi nói chuyện với ông Toàn.

Lấy chân tủ gỗ đập vào đầu ông Toàn.
Rồi dùng dây cura máy có sẵn ở trong phòng ông Toàn.
Cắt làm dây quấn quanh vòng cổ qua miệng ông Toàn.
Lúc đó vào khoảng 17 giờ.
Sợ ra khỏi nhà ông Toàn sẽ bị lộ.
Đại nằm chờ đến 23 giờ cùng ngày.
Mới lấy quần áo của ông Toàn mặc vào.
Rồi lấy chiếc xe máy Way Alpha biển số 17 M một.
Máy tính xách tay.
Điện thoại di động của chị Tâm đi ra ngoài khóa cửa.
Rồi về phòng trọ gần đó ngủ.
Đến 8 giờ sáng ngày hôm sau.
tức là ngày hai mươi ba tháng mười hai năm hai nghìn mười hai
Đài đi xe máy ra khu vực cánh đồng.
Nhìn vào nhà ông Toàn thấy sự việc chưa bị phát hiện.
Đại mua một chiếc sẻng.
Một chiếc cuốc mang về nghĩa trang xã Trung An.
Huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Đào bốn hố.
Ý định sẽ trôn xác ông Toàn, bà Cún và chị Tâm.

Đại quan sát khu vực nhà ông Toàn thì thấy mọi người nhốn nháo.
Biết sự việc đã bị phát hiện.
Đại về phòng trọ lấy xe máy.
Và một số tài sản để trốn về Hải Phòng.
Dừng chân trên đường lẩn trốn.
Đài đã ngay lập tức bị tóm gọn.
Không chỉ lạnh lùng ra tay sát hại nạn nhân.
Và đầy kinh nghiệm khi chuẩn bị công cụ.
Phương tiện để phi tang.
Quá trình làm việc với cơ quan điều tra.
Thậm chí trước vành móng ngựa.
Lê Thanh Đại vẫn luôn tìm ra những lý.
Lẽ để bảo vệ cho hành vi phạm tội.
Trời không dung, đất không tha của mình.
Trước cơ quan điều tra.
Cũng như tại phiên tòa sơ thẩm.
Giải thích lý do giết người.
Lê Thanh Đại khai.
Trước đó Đại cùng chị Tâm đã tâm sự hoàn cảnh gia đình của nhau.
Cả hai đều buồn chán và rủ nhau.
Cùng chết bằng cách mua thuốc về uống.
Đài không thừa nhận hành vi cướp tài sản.
Y khai rằng.
Chiếc xe máy hắn lấy là của chị Tâm.
Mua của ông Toàn.
Theo hình thức trả dần.
Và Tâm đã trả được 1.500.000 đồng.
Chiếc máy tính sách tay của Tâm trước đó.
Tâm đã đem cầm hai lần.
Hai lần đó Đại đưa tiền để Tâm đi chuộc.
Thừa nhận việc mua cuốc sẻng.
Đào bốn hố nhằm chôn xác nạn nhân.
Nhưng tên này lại từ chối cho rằng.
Bao ni lông và găng tay thu được tại phòng trọ.
Là những đồ vật có sẵn từ trước.
Khi tên này đến ở.
Đối với vụ án này.
Đối tượng là đối tượng lưu manh chuyên nghiệp.
Cái thủ đoạn khai báo nó.
Rất là tinh vi và xảo quyệt.
Nó luôn tìm cách nó chối tội.
Cho nên trong quá trình xét hỏi đối tượng.
Thì chúng ta phải áp dụng chiến thuật nó phù hợp.
Để chứng minh điều tra làm rõ.
Một cách khách quan, chính xác, đầy đủ nhất.
Hành vi của đối tượng gây án.
Không để lọt tội phạm.
Không chỉ phá một vụ án bị phát hiện muộn.
Đấu trí với một tên tội phạm chuyên nghiệp.
Quá trình phá án, các cán bộ điều tra.
Tỉnh Thái Bình còn bắt gặp.
Rất nhiều khó khăn trong việc đấu tranh.
Loại bỏ những chứng cứ tài liệu giả.
Làm phân tán lực lượng điều tra.
Để đi đến cùng chân tướng của sự việc.
Có một số người, tất nhiên do nhận thức, do cảm nhận gì đó, người ta.
Tin nó không đúng sự thật, nó dẫn đến cái việc gây rất nhiều khó.
Là lúc mà cả gia đình nhà ông Tòa đã chết rồi.
Nhưng vẫn có một người nói.
Cơ quan điều tra rằng là khi người ta điện lúc 6 giờ tối.
Thì vẫn còn có tiếng phụ nữ nghe điện thoại.
Đấy là những cái tin mà họ có thể.
Do cái nhận thức tự nhận lên.
Họ nói cái việc đấy gây rất nhiều khó khăn.
Bất chấp những lời ngụy biện của Đại.
Cơ quan điều tra công an tỉnh Thái Bình.
Đã củng cố đầy đủ chứng cứ.
Để kết thúc điều tra vụ án.
Sự thành công của chuyên án.
Không chỉ có ý nghĩa quyết định.
Trong việc khép lại một vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Mà còn chấn an được làn sóng phẫn nộ.
Trong quần chúng về tội ác tay chơi của hung thủ.
Trả lại công bằng.
Cho nạn nhân.
Và củng cố niềm tin vững chắc cho nhân dân.
Theo tôi thì qua cái cáo trạng.
Có bên Viện Kiểm sát.
Và cái tuyên án vừa rồi.
Của bên thẩm phán tòa án.
Thì tôi là hoàn toàn nhất trí.
Pháp luật đã xử đúng người đúng tội.
Đúng pháp luật.
Hội đồng xét xử sơ thẩm Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Bình.
Ngày 8 tháng 5 đã tuyên phạt tử hình.
Đối với Lê Thanh Đại.
Kẻ sát nhân máu lạnh đã phải trả giá.
Cho hành vi vô nhân tính của mình.
Kể từ năm 2009 đến nay.
Trên địa bàn tỉnh Thái Bình đã xảy ra 3 vụ trọng án giết người.
Cướp tài sản.
Hung thủ sau khi gây án đều nhanh chóng trốn thoát.
Nhưng bằng những kinh nghiệm có được.
Với sự tham gia chỉ.
Đạo trực tiếp của lãnh đạo công an tỉnh.
Việc huy động tối đa lực lượng.
Truy theo dấu vết nóng tội phạm.
Các vụ án kể trên đều phá thành công tốt đẹp.
Đối với các vụ án nghiêm trọng hoặc đặc biệt nghiêm trọng.
Là phải có giám đốc.
Hoặc phó giám đốc, thủ trưởng cơ quan điều tra.
Để thống nhất các lực lượng.
Từ cảnh sát hình sự.
Cảnh sát ma túy.
Cảnh sát giao thông.
Cảnh sát khu vực hoặc là công an các huyện, thành phố.
Để phân công các lực lượng này.
Mỗi lực lượng làm.
Một cái nhiệm vụ.
Phải biết sử dụng đồng bộ.
Các cái biện pháp nghiệp vụ của ngành.
Thì nó hỗ trợ.
Cho chúng ta.
Được rất là nhiều.
Thế và một cái cuối cùng ấy.
Là khi chúng ta đã định hướng được.
Của các đối tượng.
Thì chúng ta phải tiến hành.
Chúng ta truy theo dấu vết nóng.
Vụ án xảy ra cũng là bài học đắt giá.
Cho quần chúng nhân dân.
Trong việc tạo lập các mối quan hệ.
Và lòng tin đã đặt vào những con người.
Mà chưa hiểu rõ về nhân thân, lai lịch.
Cũng như bản chất của họ.
Một bộ phận không nhỏ.
Quần chúng nhân dân.
Thì cũng cần phải nâng cao.
Cảnh giác.
Nhất là trong việc quan hệ, tiếp xúc, giao tiếp.
Với những người mà mình chưa biết được thân nhân.
Lai lịch của họ.
Bài học rất lớn bởi vì Lê Thanh Đại đối tượng Hải Phòng.
Đối tượng vừa mới ra tù về.
Đối tượng có thân nhân rất là xấu về Thái Bình.
Nhưng nó đã có cái mối.
Quan hệ rất nhanh.
Với một người là cô giáo.
Đấy thể hiện cái sự rất là mất cảnh giác.
Vụ án này.
Từ khi xảy ra cho đến khi.
Mà phát hiện.
Thì cũng đã là gần.
Gần 2 ngày.
Nhưng mà những người dân xung quanh.
Là chúng ta thiếu ý thức cảnh giác.
Không đề phòng.
Không có cái trách nhiệm.
Cộng đồng với nhau.
Cho nên là vụ án là cũng bị phát hiện chậm.
Chúng tôi khuyến cáo là.
Chúng ta sống trong cộng đồng.
Luôn luôn phải để ý.
Sự thành công khi phá vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Chỉ trong vòng 3 giờ đồng hồ.
Thì phần thưởng cao quý hơn cả.
Mà các cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Thái Bình nhận được.
Đó chính là niềm tin.
Của quần chúng nhân dân.
Vào sứ mệnh của những con người được giao cho.
Trách gìn giữ sự bình yên của xã hội.
Lào Cai những ngày đầu tháng 8 năm 2000.
Khi những hậu quả của hoàn lưu cơn bão số 2 đi qua.
Người dân địa phương đang cố gắng khắc phục.
Những hậu quả do lũ lụt mang tới.
Thì ở Bát Sát.
Một huyện nằm ở phía tây bắc tỉnh Lào Cai.
Giáp với tỉnh Vân Nam Trung Quốc.
Bỗng xảy ra một vụ việc đau lòng.
Một vụ thảm án.
Khiến bốn người chết.
Xảy ra tại thôn Phìn Ngan.
Xã Trịnh Tường.
Nơi chịu nhiều thiệt hại nhất trong đợt lũ.
Tối ngày 9 tháng 8 như mọi ngày.
Cùng với những người dân trong thôn Phìn Ngan.
Anh Tần, ông này.
Sau khi lên nương khắc phục.
Những hậu quả của mưa lũ trở về nhà.
Thế nhưng khi đến gần nhà.
Anh phát hiện thấy người cháu vợ.
Nằm chết ven suối cả nhà.
Hoảng hốt đẩy cửa bước vào nhà.
Anh này cùng với người thân phát hiện.
Cửa chính bị gài bẫy.
Bằng một khẩu súng kíp đã lắp đạn.
Đồ đạc trong nhà bị xáo trộn.
Trong khi đó người thân cùng với vợ và hai con nhỏ.
Đã không thấy đâu.
Sự việc được anh trình báo với ban công an xã Trịnh Tường.
Nhận được tin báo.
Một mặt lực lượng công an đã tổ chức xuống hiện trường.
Nơi xảy ra vụ việc.
Mặt khác, báo cáo sự việc.
Lên công an huyện Bát Sát.
Xét tính chất phức tạp của vụ việc.
Công an huyện Bát Sát đã điện báo lãnh đạo công an tỉnh.
Các đơn vị nghiệp vụ xin ý kiến.
Và phối hợp điều tra.
21 h 30 phút ngày 9 tháng 8 năm 2016.
Công an huyện có nhận tin báo.
Của công an xã.
Tại thôn Phìn Ngan.
Xã Trịnh Tường xảy ra một vụ án mạng.
Trong một gia đình.
Hiện nay là.
Trong thời điểm đó thì phát hiện một xác chết.
Còn 3 người nữa là hiện nay.
Chưa phát hiện ra ở đâu.
Sau nghe tin thì.
Công an huyện trực tiếp.
Là tôi cùng với cán bộ chiến sĩ.
Công an huyện vào đến hiện trường.
Mặc dù trời mưa đêm.
Đường đi rất khó khăn.
Vào đến hiện trường thì xác định.
Đây là một vụ án mạng.
Nạn nhân là.
Một cháu bé đã phát hiện ở khe suối.
Ngay lúc đó thì tôi có.
Điện báo cáo.
Ban giám đốc công an tỉnh.
Về cái nội dung vụ việc và triển khai các lực lượng ngay tại.
Chỗ của.
Mới.
Nhân dân ở khu vực đó.
Những người mà hiện nay là.
Trong gia đình là không có mặt ở nhà.
Trong thời gian khoảng 3 tiếng đồng hồ.
Tìm xung quanh thì bắt đầu phát hiện ra.
Các nạn nhân đã bị giết.
Từ dấu vết hiện trường.
Và kết quả khám nghiệm tử thi.
Các nạn nhân.
Bước đầu cơ quan điều tra nhận định đối tượng phải là người địa.
Thông thảo địa bàn.
Và có quan hệ với gia đình nạn nhân.
Đồng thời giả thuyết đặt ra là.
Có thể đối tượng khi thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Bị phát hiện.
Nên đã ra tay giết người diệt khẩu.
Ở đây thì.
Nói với các đồng chí hiểu như này thôi.
Cái địa bàn ở rừng núi nó không như địa bàn ở miền xuôi.
Nên là khi truy tìm cái hung thủ.
Thì gặp rất nhiều khó khăn.
Đặc biệt cái đường đi lối lại.
Cán bộ chiến sĩ của chúng ta thì.
Tất nhiên là không quen với cái rừng núi.
Còn đối tượng thì lại thông thuộc địa bàn.
Nhưng cái đầu tiên mà.
Khi xảy ra vụ việc.
Thì chúng tôi đã phân công.
Ngay cái lực lượng là một mặt.
Là một tổ.
Khám nghiệm hiện trường, một tổ khám nghiệm tử thi.
Và thu thập ngay dấu vết.
Về một tổ.
Truy xét nhanh tất cả sàng lọc.
Tất cả những đối tượng xung quanh.
Và chúng tôi họp nhanh.
Mà chúng tôi đã có một cái nhận định rất ngắn gọn.
Đó là đối tượng phải là người.
Cùng đồng bào tại chỗ.
Và phải là quen biết.
Với gia đình.
Trịnh Tường là địa bàn giáp với biên giới Trung Quốc.
Địa hình rừng núi hiểm trở.
Từ trung tâm huyện.
Muốn vào xã phải đi gần 40 km.
Trong khi đó.
Từ xã muốn vào được thôn Phìn Ngan.
Nơi xảy ra vụ án.
Chỉ cách có đi bộ gần một tiếng đồng hồ.
Dốc núi quanh co.
Cách chưa đầy 5 cây.
Từ trung tâm xã Trịnh Tường.
Men theo con đường mòn núi rừng ngoằn ngoèo.
Thôn Phìn Ngan như lọt thỏm giữa rừng già cổ thụ.
Hầu hết người dân thôn Phìn Ngan.
Đều là đồng bào người Giao.
Trong khi đó.
Địa điểm xảy ra vụ trọng án.
Thuộc khu vực dẻo cao của xã.
Dân cư thừa thớt.
Và với các lực lượng chức năng tham gia phá án.
Thì chỉ khó khăn của địa bàn không thôi.
Đã ảnh hưởng rất lớn.
Đến công tác điều tra.
Xác minh phục vụ cho quá trình phá án.
Ngay sau khi xảy ra vụ án.
Vào đêm ngày 9 tháng 8 năm 2016.
Tiếp cận ban đầu.
Vụ án nó cũng rất là khó.
Thứ nhất là địa bàn nó quá xa.
So với trung tâm huyện cũng như trung tâm xã.
Cái thứ hai là đường đi.
Rất là khó khăn.
Và nó ở đây thì.
Thời tiết thì nó rất khắc nghiệt.
Ngày thì nắng, đêm thì mưa.
Mà khi lên trên đấy là nó vào nửa đêm.
Và mưa rất là to.
Quá trình tiếp cận với hiện trường.
Thì phải mất 3 tiếng đồng hồ.
Thì chúng tôi mới từ công an huyện lên đến.
Địa bàn được.
Nên đấy là một cái khó khăn đối với lực lượng điều tra.
Khi tiếp cận ban đầu đối với vụ án này.
Bản Phìn Ngan, xã Trịnh Tường.
Là bản của người dân tộc Giao.
Cuộc sống người dân chỉ quanh năm.
Với nương rẫy bình yên như cây cỏ.
Tuy là vùng cao.
Nhưng đời sống của bà con được đánh giá.
Là khấm khá.
Nhờ vào nguồn lúa nương và trồng thảo quả.
Nhiều năm nay thảo quả được giá.
Mùa màng tốt tươi.
Nhà nào cũng có thóc lúa dự trữ.
Vậy mà từ khi nghe tin.
Vụ thảm án xảy ra.
Và kẻ giết người đã trốn vào rừng.
Không ai dám lên giấy nữa.
Một bầu không khí u ám.
Như bao trùm cả bản.
Là những gì đang diễn ra đối với người dân Phìn Ngan.
Ngay sau khi có mặt tại hiện trường.
Các trinh sát, điều tra viên.
Thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội công an tỉnh Lào Cai.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Truy tìm dấu vết đối tượng gây án để lại.
Thế nhưng tại địa bàn.
Xảy ra án mạng.
Liên tục mấy ngày trời đổ mưa tầm tã.
Cộng thêm với hậu quả của đợt lũ quét.
Do hoàn lưu bão.
Đã làm cho công tác thu thập dấu vết.
Chứng cứ rất khó khăn.
Địa bàn thôn Chín Ngàn.
Thì là địa bàn rừng núi.
Toàn rừng già.
Và cái điều kiện không khí và thời tiết.
Thì rất là khắc nghiệt. Toàn bộ quá trình chúng tôi trinh sát thì.
Nói chung là.
Thời gian về và không gian thì.
Thường xuyên chúng tôi phải đi.
Đoạn đường rừng dốc.
Và rất là treo leo.
Và đồng thời vào đó thì rất là nhiều muỗi và vắt cắn.
Nhưng mà những cái khó khăn này.
Nó gây cản trở gì trong công tác trinh sát?
Có rất nhiều.
Bởi vì là.
Sau quá trình xác minh thì xác định đối tượng.
Tỉnh ông Lại.
Thì là người sinh ra và lớn lên tại vùng núi đó.
Và rất là thuộc địa bàn.
Cũng như là các cái đường đi lối lại trong rừng.
Chúng tôi thì cũng tập trung khắc phục những khó khăn đó.
Để bám sát và địa bàn và bám sát đối tượng.
Qua công tác khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Cơ quan chức năng nhận thấy.
Các nạn nhân tử vong do đa chấn thương vùng đầu.
Hung thủ xuống tay hết sức dã man.
Đồng thời đưa thi thể các nạn nhân.
Xa cách nhau.
Nhằm tránh sự phát hiện.
Song song với công tác nghiệp vụ tại hiện trường vụ án.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội.
Tổ chức họp bàn phương án.
Đồng thời tăng cường thêm lực lượng.
Bám nắm hiện trường, truy tìm manh mối của hung thủ.
Cho dù là nhỏ nhất.
Thôn Phìn Ngan thì là một cái thôn.
Rất ở vùng cao của cái xã Trịnh Tường.
Thế nhà bị hại.
Thì lại ở xa nhất của cái thôn Phìn Ngan.
Thế khi mà đối tượng nó gây ra vụ án.
Thì thảm sát.
Giết hại 4 người.
Thì đối tượng là bỏ trốn lên trên rừng.
Thì báo chí là.
Cái khu rừng đây là cái khu rừng già.
Rồi khe suối.
Muỗi vắt rất nhiều.
Sau đó đối tượng trốn vào khu rừng.
Thì lực lượng cảnh sát hình sự.
Và được sự dưới lãnh đạo của ban giám đốc công an tỉnh.
Thì chỉ đạo đã phối hợp rất nhiều lực lượng.
Và chia thành 4 tổ.
Để tổ chức mai phục ngăn chặn.
Đầu tiên là ban giám đốc chỉ đạo.
Ban chuyên án phải ngăn chặn không cho đối tượng.
Trốn sang bên Trung Quốc.
Và trốn ra ngoài địa phương khác.
Thì sẽ gây khó khăn cho việc bắt giữ.
Cái thứ hai là phải làm tốt công tác bảo vệ.
Nhân dân để tránh đối tượng lại tiếp tục gây ra.
Các cái vụ án.
Gây thương tích hoặc là gây ra tử vong.
Cho bà con nhân dân ở trên địa bàn.
Đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Công an tỉnh Lào Cai đã báo cáo thường trực.
Tỉnh ủy lãnh đạo Bộ Công an và Cục.
Nghiệp vụ để xin ý kiến chỉ đạo.
Và phối hợp điều tra làm rõ vụ án.
Trong các ngày.
Từ ngày mười tháng 8 đến ngày bốn tháng 9.
Hàng chục cuộc họp bàn phương án.
Được ban chuyên án tổ chức.
Công an tỉnh Lào Cai đã huy động gần
Chiến sĩ điều tra viên.
Trinh sát có kinh nghiệm năng lực.
Để tập trung đấu tranh làm rõ vụ án.
Sau khi mà chúng tôi đã họp.
Rất là ngắn, cũng là báo cáo về.
Ra tỉnh cũng như báo cáo về phía Bộ Công an.
Và được đồng chí ngày hôm sau đồng chí Thứ trưởng.
Công an huyện Kinh Vương.
Đã có mặt tại địa bàn để.
Chỉ đạo xử lý và bắt giữ đối tượng.
Ở đây có một cái khó khăn ở chỗ này.
Khi tôi báo cáo đồng chí Thứ trưởng.
Là bây giờ cái đối tượng này.
Là người địa phương.
Thông thạo địa bàn, thông thạo rừng núi.
Thì cái phương án.
Là của chúng tôi là làm sao đó.
Không để đối tượng.
Sang bên kia biên giới Trung Quốc.
Rồi tuần tra kiểm soát công khai.
Bằng tất cả các biện pháp nghiệp vụ để tuần tra kiểm soát không qua.
Còn phía bên trong nội địa.
Thì chúng tôi áp dụng tất cả các biện pháp nghiệp vụ.
Cũng như là vận động quần chúng nhân dân.
Tố giác tội phạm đảm bảo làm sao.
Bắt giữ đối tượng an toàn.
Và không để xảy ra cái mất an toàn.
Cán bộ chiến sĩ cũng như là cho người dân.
Tiếp tục tiến hành các biện pháp nghiệp vụ.
Qua sàng lọc.
Các đối tượng nổi lên trên địa bàn.
Ban chuyên án nhận thấy.
Nổi lên đối tượng Tẩn Láo Lở.
Là người cùng thôn.
Tiến hành xác minh sâu về đối tượng.
Các trinh sát nhận thấy.
Lở tuy là hàng xóm ở gần gia đình nạn nhân.
Nhưng lại có mâu thuẫn từ việc bị phạt vạ.
Số tiền 7 triệu đồng từ 3 năm trước.
Vì hành vi sàm sỡ chị Tần là Mẩy.
Vợ anh này.
Mâu thuẫn giữa Lở và gia đình nạn nhân.
Dai dẳng từ đó.
Bản thân Lở là thanh niên ngổ ngáo, phá phách ở địa bàn.
Hay trộm cắp cờ bạc.
Trái ngược với sự chăm chỉ.
Nương giấy của mọi người.
Lở thích xuống phố nhiều hơn.
Anh ta đi làm cửu vạn ở khu vực cửa khẩu.
Mặc dù đã có vợ và hai con nhỏ.
Nhưng Lở ít khi về nhà.
Thời điểm sau khi phát hiện vụ việc.
Lở đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Đây là một vụ án.
Rất là nghiêm trọng.
Chúng tôi cũng xác định là.
Biện pháp mà vận động quần chúng.
Tham gia đấu tranh tố giác tội phạm.
Bởi vì đây là một địa bàn biên giới.
Cũng như là cái địa bàn.
Chủ yếu là người dân tộc thiểu số sinh sống.
Chúng tôi đã bố trí các lực lượng.
Trinh sát và điều tra viên tiếp cận.
Quần chúng nhân dân.
Và vận động quần chúng nhân dân.
Để tham gia phát hiện tố giác.
Các cái hành vi, các cái biểu hiện.
Xuất hiện của đối tượng.
Tại các địa bàn để thu thập.
Cũng như giúp cho lực lượng điều tra.
Tiến hành truy xét về.
Hành vi hoạt động.
Hành trình của đối tượng.
Và đã đem lại hiệu quả rất tốt.
Trong thời gian xảy ra vụ án.
Ban chuyên án có phân công.
Điều các lực lượng vào có lúc.
Huy động có đến 200 cán bộ chiến sĩ.
Quá trình đối tượng.
Thì quá là thông thạo địa bàn.
Công việc tiến hành xác minh.
Rồi truy bắt là rất là khó khăn.
Vì đối tượng là người dân tộc.
Mà là người địa phương ở cái khu vực đó.
Trong các truy bắt là rất là.
Cho cán bộ chiến sĩ.
Trong thời điểm đó xảy ra vụ án thì.
Rất chi là thất thường.
Việc mà truy bắt đối tượng là rất là khó khăn.
Dù đã điều động nhiều lực lượng.
Cùng tham gia phá án.
Nhưng do tính chất vụ án mạng phức tạp.
Địa bàn xảy ra vụ án.
Lại là nơi biên giới giáp Trung Quốc.
Rừng núi hiểm trở.
Nên chưa có kết quả.
Xong 25 ngày thì báo cáo đồng chí.
Tôi chia thành 4 mũi.
Tất cả các tổ công tác.
Đều phải hóa trang mật phục ở trên rừng.
Và vận động quần chúng nhân dân.
Phối hợp với các lực lượng biên phòng rồi.
Công an xã.
Dù đã điều động nhiều lực lượng.
Cùng tham gia phá án.
Nhưng do tính chất vụ án mạng phức tạp.
Địa bàn xảy ra vụ án.
Lại là nơi biên giới giáp Trung Quốc.
Rừng núi hiểm trở.
Nên chưa có kết quả.
Tập hợp những tài liệu chứng cứ thu thập được.
Ban chuyên án khẳng định hung thủ.
Khả năng đối tượng có thể trốn sang bên kia biên giới.
Lực lượng công an khẩn trương.
Phối hợp với lực lượng biên phòng.
Chốt chặn toàn bộ hơn 20 km đường biên.
Thuộc 10 xã biên giới.
Đồng thời trao đổi thông tin.
Với công an Trung Quốc.
Để kịp thời bắt giữ nghi phạm khi bị phát hiện.
Ngoài việc khoanh vùng các mối quan hệ.
Các khu vực đối tượng có thể ẩn náu.
Những nơi có liên quan đến.
Đồng bào dân tộc Giao trên toàn huyện.
Công an huyện Bát Sát đã tham mưu.
Cho Ủy ban nhân dân huyện.
Ra thông báo nhân dân tham gia tố giác tội phạm.
Địa phương để đồng chí chủ tịch phát hành một công văn, cái nhất là đề nghị toàn thể nhân dân trên địa bàn huyện tham gia tố giác tội phạm để nhanh chóng phát hiện ra đối tượng để cơ quan điều tra bắt và xử lý.
Khu vực xảy ra án mạng không có sóng điện thoại.
Lại xa khu dân cư.
Đã gây khó khăn cho các lực lượng phá án.
Trong công tác phối hợp.
Nhưng dù khó khăn.
Ban chuyên án vẫn đặt ra quyết tâm.
Tìm ra hung thủ.
Trong thời gian sớm nhất.
Tuy nhiên, khó khăn vất vả nhất của anh em.
Là không hiểu được tiếng bản địa.
Nên khá khó khăn trong việc nghe.
Và hiểu tiếng của đồng bào.
Để thu thập thông tin, tài liệu chứng cứ của vụ án.
Bên cạnh lực lượng trinh sát.
Bám địa bàn Phìn Ngan.
Các mũi chủ công của phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội.
Với sự phối hợp của các đơn vị chức năng.
Thuộc công an tỉnh Lào Cai.
Đã không bỏ qua bất cứ chi tiết nhỏ nào.
Dẫn đến manh mối của thủ phạm.
Dù là nhỏ nhất.
Ngày 12 tháng 8.
Thượng tướng Lê Quý Vương.
Thứ trưởng Bộ Công an đã trực tiếp đến hiện trường.
Nghe và cho ý kiến.
Về công tác điều tra vụ án.
Tại buổi làm việc.
Đại tá Đinh Tiên Quân.
Giám đốc Công an tỉnh Lào Cai.
Báo cáo về tiến độ điều tra vụ án.
Xin ý kiến về các công tác tiếp theo.
Đồng chí Thứ trưởng ghi nhận và đánh giá cao.
Công an Lào Cai.
Đã tích cực triển khai lực lượng áp dụng nhiều biện pháp.
Để điều tra khám phá vụ án.
Đồng thời đồng chí chỉ đạo Tổng cục.
Cảnh sát và công an tỉnh Lào Cai.
Tập trung lực lượng nhanh chóng điều tra làm rõ.
Bắt giữ thủ phạm.
Góp phần ổn định tình hình.
Làm tốt công tác tư tưởng.
Để nhân dân yên tâm lao động sản xuất.
Nhận được chỉ đạo trực tiếp.
Từ lãnh đạo Bộ Công an.
Các thành viên trong ban chuyên án đã tích cực vào cuộc.
Quyết tâm truy bắt bằng được hung thủ gây án.
Được đẩy lên cao hơn bao giờ hết.
Các mũi trinh sát.
Sau khi nhận dấu vết.
Thu thập tài liệu chứng cứ.
Từ những người biết việc.
Đã dựng lại toàn bộ di biến động.
Của những người dân trong vùng hay qua lại địa bàn.
Thế nhưng khó khăn đặt ra đối với lực lượng phá án.
Là đối tượng Tần Láo Lở.
Là người địa phương, thông thả địa bàn.
Có một biệt tài là leo trèo rất giỏi.
Trước đây Tản Láo Lở.
Là người chuyên đi tìm và lấy phong lan giữa rừng già.
Những cây phong lan quý mọc ở vách đá.
Hoặc các cây cổ thụ cao hàng chục mét.
Hắn vẫn leo lên lấy.
Để mang sang Trung Quốc bán kiếm tiền.
Có những lúc lực lượng truy bắt tưởng như đã bắt được đối tượng.
Nhưng do địa hình hiểm trở.
Hắn lại trốn thoát.
Quá trình chúng tôi.
Truy tìm đối tượng.
Thực ra là đối tượng này rất là manh động.
Và đối tượng.
Thông thuộc về địa bàn.
Khi mình đi.
Ở cái phía cái đường mòn.
Đối tượng có thể ở trên núi cao.
Đối tượng lên vách đá trèo lên cây.
Đối tượng quan sát được hết những cái.
Đường đi lối lại.
Và cái cách mình triển khai các đội hình nó như nào.
Sau đó là nhiều lần họp rút kinh nghiệm.
Chúng tôi cũng đã.
Cuối cùng thì chúng tôi cũng đã.
Sử dụng nhiều cái biện pháp.
Cũng đã xác định được.
Tung tích của đối tượng nó rõ hơn.
Các mối quan hệ của Tản Láo Lở.
Tại địa bàn giáp danh như Tà Lùng.
Vĩ Kém, Nậm Trơn.
Của xã Cốc Mỹ.
Tiếp tục được các trinh sát bám chặt.
Đang là mùa mưa.
Nên việc đi lại cực kỳ gian nan.
Muỗi vắt nhiều vô kể.
Chỉ dừng chân mấy phút.
Đã thấy cả trăm con vắt đánh hơi người tìm kiếm.
Hiện trường vụ án.
Giáp danh với rừng già.
Là rừng vầu.
Khu vực đầu nguồn.
Cây cối rậm rạp.
Dây leo chẳng chịt không dễ đi lại.
Thế nhưng với quyết tâm cao độ của lực lượng phá án.
Vòng vây dần khép chặt.
Đúng như nhận định của ban chuyên án.
Khi lực lượng công an làm gắt.
Địa bàn hoạt động của Tẩn Láo Lở.
Ngày càng bị thu hẹp.
Có lần 2 ngày.
Lở phải ăn nõn chuối hoặc củ mài cầm hơi.
Chính vì bị vây kín.
Tên sát nhân này không còn đường trốn chạy.
Vào ngày 4 tháng 9 năm 2000.
Tẩn Láo Lở.
Đối tượng gây ra vụ thảm sát kinh hoàng.
Tại thôn Phìn Ngan.
Đã bị lực lượng công an bắt giữ.

tại cơ quan điều tra

trước sau sẽ bị bắt

Cơ quan điều tra.
Dường như đã xác định được.
Trước sau sẽ bị bắt.
Nên thái độ của Tản Láo Lở khá bình tĩnh.
Hắn khai nhận toàn bộ hành vi tội ác gây ra đối với chị Tần Tà Mẩy và ba cháu nhỏ.
3 năm trước, khi chị Mẩy về làm vợ nhà anh này một thời gian.
Lở bị gia đình anh này phát hiện khi đang thực hiện hành vi cưỡng hiếp chị Mẩy.
Lở phải chịu phạt vạ số tiền 7 triệu đồng.
Mối thủ tức với gia đình nạn nhân ngấm ngầm dai dẳng trong lò từ đó.
Chiều ngày 9 tháng 8, sau khi sát hại chị Mẩy.
Lở quay lại nhà nạn nhân giết cả ba cháu nhỏ, mang xác đi phi tang.
Độc ác hơn, Lở còn lấy súng kíp của gia đình nạn nhân nạp đạn.
Rồi đặt thành bẫy ở cửa bếp.
Giống như cách mà người Giao vẫn đặt bẫy săn thú.
Nhằm mục đích khi anh này cùng với bố mẹ đi làm nương về.
Đẩy cửa bếp ra, súng sẽ tự động nhả đạn.
Thế nhưng tội ác tay trời của Tà Láo Lở khiến trời không dung, đất không tha.
Rừng xanh đại ngàn, nơi lở lẩn.
Trốn những ngày qua cũng không đồng lõa với kẻ xấu.
Đã bắt cái ác phải bước ra đền tội.
Chúng tôi đánh giá một cái việc rất quan trọng thành công của chuyên án này đó là gì?
Đó là cái thứ nhất, là sự lãnh đạo, chỉ đạo quyết liệt của Bộ Công an.
Đặc biệt của Thứ trưởng Bộ Công an Lê Quý Vương.
Thứ hai là sự chỉ đạo sát sao của Tỉnh ủy, Ủy ban cũng như của đồng chí Giám đốc Công an tỉnh.
Và thứ ba, cái thành công ở đây đó là cái mà.

và thứ ba là sự đánh đạo quyết niệm của bộ ngoan đặc biệt của thứ trưởng bộ ngoan đặc biệt của thứ trưởng bộ ngoan đặc biệt của thứ trưởng bộ ngoan đặc biệt của thứ trưởng bộ ngoan đặc biệt của thứ trưởng bộ ngoan đặc biệt của thứ trưởng bộ ngoan đặc biệt của thứ trưởng bộ ngoan đặc biệt của thứ trưởng bộ ngoan đặc biệt của thứ trưởng bộ ngoan đặc biệt của thứ trưởng bộ ngoan đặc biệt của thứ trưởng bộ ngoan đặc biệt của thứ trưởng bộ ngoan đặc biệt của thứ trưởng bộ ngoan đặc bi